Ngày mới ngày hôm nay là một thông tin đáng chú ý liên quan đến vụ phá rừng pơ mu ở tỉnh Quảng Nam.
Cơ quan điều tra hình sự Bộ đội Biên phòng đã làm việc với các cơ quan biên phòng tỉnh Quảng Nam.
Để xem xét trách nhiệm quản lý khu vực biên giới nơi xảy ra vụ phá rừng.
Tại khu vực biên giới thuộc xã La Dê, huyện Nam Giang của tỉnh Quảng Nam.
Trước đó vào chiều ngày 23 tháng 7, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Biên phòng cùng các cơ quan chức năng.
Đã vào hiện trường xác định mốc giới thực địa, chỉ đạo công tác điều tra.
Lãnh đạo Bộ Tư lệnh Biên phòng cho rằng đây là vụ phá rừng nghiêm trọng xảy ra trên vành đai tuyến biên giới Việt Lào.
Thuộc khu vực kiểm soát của đồn biên phòng, do đó cần nhanh chóng xác định thực địa biên giới.
Để thống kê chính xác số lượng cây bị chặt hạ, làm cơ sở phục vụ công tác phối hợp điều tra.
Ngay trong tối ngày 23 tháng 7, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Biên phòng đã họp khẩn cùng các cơ quan điều tra.
Và chỉ huy ba đồn biên phòng khu vực huyện Nam Giang chỉ đạo tăng cường kiểm soát chặt chẽ tuyến biên giới.
Kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh và Sơn La, các đối tượng vận chuyển ma túy với số lượng lớn đã bị bắt giữ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, 14 bánh heroin được cất giấu tinh vi là tang vật mà các lực lượng liên ngành đã bắt giữ ngay tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Khi kiểm tra hành lý một nữ hành khách 37 tuổi, Việt kiều Úc, tổng số ma túy có trọng lượng gần 5 kg.
Theo lời khai ban đầu của đối tượng, thì người này nhận vận chuyển thuê cho một người khác với số tiền công là 25.000 usd.
Nếu số heroin này vận chuyển chót lọt sang Úc, sẽ có trị giá ước tính lên tới 750.000 đô la Mỹ, tương đương 16 tỷ 500 triệu đồng.
Hiện các lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ đường dây ổ nhóm và bắt giữ các đối tượng có liên quan để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Còn tại Sơn La, công an huyện Sông Mã đã phát hiện bắt quả tang ba đối tượng vận chuyển một bánh heroin.
Các đối tượng bị bắt là Sộng Lênh So.
Chú tại xã Mường Cai, huyện Sông Mã, Sông A Khu, chú tại xã Trường Nơi, huyện Mai Sơn và Giàng A Hạ, chú tại xã Nà Nghịu, huyện Sông Mã.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ tại chỗ một bánh heroin, ba điện thoại di động, ba xe máy cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên của một người không rõ danh tính và địa chỉ để mang về bán kiếm lời.
Khi đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Ngọc Quang.
chú ở xã Đồng Thịnh, huyện Sông Lô, Vĩnh Phúc để điều tra về hành vi giết người.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, Nguyễn Ngọc Quang và chị Nguyễn Thị Lý kết hôn từ năm 1991, đã có hai con chung.
Đến năm 2010, hai người ly hôn nhưng anh Quang vẫn ở nhà mẹ vợ là bà Nguyễn Thị Sánh ở xã Đồng Thịnh, huyện Sông Lô.
Còn chị Lý thì vào miền Nam làm ăn và ở cùng người con thứ hai.
Gần đây, do bà Sánh bị bệnh, chị Lý về nhà chăm mẹ và ở cùng nhà với anh Quang.
Quá trình ở cùng nhau, anh Quang và chị Lý thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Vào khoảng 12 h ngày 23 tháng 7, hai bên đã xảy ra cãi vã dẫn đến xô xát.
Anh Quang đã dùng dao chém nhiều nhát vào đầu, cổ, vai và tay chị Lý, khiến chị Lý tử vong tại chỗ.
Sau đó anh Quang đến cơ quan công an đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Võ Văn Tú, chú ấp Bình Hòa, xã Bình Thạnh, thị xã Hồng Ngự về tội hủy hoại tài sản.
Theo kết quả điều tra bước đầu, vào khoảng 21 h ngày 26 tháng 6, đối tượng Tú cùng với Tám, Nam, Tài và Cường.
Nhậu tại nhà hàng Mekong thuộc khóm 3 phường An Thạnh, thị xã Hồng Ngự.
Trong lúc nhậu, đối tượng Tú có kêu tiếp viên phục vụ.
Đến khoảng 23 giờ, các tiếp viên ra về, đối tượng yêu cầu ở lại phục vụ tiếp nhưng bị từ chối.
Tức giận, đối tượng đã đạp phá và dùng chai bia ném làm vỡ màn hình TV hát karaoke, gây thiệt hại tài sản là gần 10 triệu đồng.
Vâng, như quý vị vừa xem, tâm điểm của dư luận trong những ngày vừa qua chính là việc đưa ra xét xử đại án kinh tế Phạm Công Danh.
Cùng các đồng phạm làm thất thoát số tiền lên tới hơn 9.000 tỷ đồng của Ngân hàng Xây dựng Việt Nam.
Vụ án dự kiến sẽ được xét xử kéo dài 30 ngày và sau 4 ngày đầu tiên, hành vi phạm tội của Phạm Công Danh và các đồng phạm đã được phơi bày trước dư luận.
Vâng, và trong tiêu điểm hôm nay, chúng tôi xin được điểm qua một số tình tiết đáng chú ý trong cáo trạng vụ án.
Để từ đó thấy được mức độ nguy hiểm cũng như những bài học cần rút ra từ vụ án này.
Ngân hàng Xây dựng Việt Nam được thành lập sau khi được tái cơ cấu lại từ ngân hàng Trust Bank, một ngân hàng đang làm ăn thua lỗ.
Dù được thay máu mới và đổi tên thành Ngân hàng Xây dựng Việt Nam giữa năm 2013, ngân hàng này vẫn thuộc diện được giám sát đặc biệt từ Ngân hàng Nhà nước.
Mọi giao dịch vượt quá 5 tỷ đồng đều phải lấy ý kiến từ tổ giám sát của Ngân hàng Nhà nước được biệt phái đến ngân hàng này. Thế nhưng cũng từ đây, nhiều phi vụ giao dịch phi pháp đã được Phạm Công Danh chỉ đạo thực hiện bằng nhiều thủ đoạn.
Những thủ đoạn này không có mới, từ thời Huỳnh Thị Huyền Như, lúc đó mới 32 tuổi đã làm được rồi. Thì bây giờ nó càng tinh vi hơn nữa.
Cái thủ đoạn này chủ yếu là ông Phạm Công Danh ổng đã lợi dụng.
Cái quyền lực của ổng, chủ yếu là cái quyền lực thôi chứ cũng không phải là uy tín nữa.
Cái người mà có quyền tự nhiên họ sinh ra những cái chuyện mà họ tự tự họ đặt ra và họ áp đặt người khác và theo ý mình.
Thì trong trường hợp này là ổng đã ép người khác hoặc là chính bàn tay ổng đã làm ra những cái giấy tờ khống, những cái hồ sơ khống để có thể là rút được tiền.
Cáo trạng cho biết, sau một thời gian hoạt động, vì cần tiền trả nợ, Phạm Công Danh đã chỉ đạo đồng phạm sử dụng pháp nhân của 12 công ty thuộc tập đoàn Thiên Thanh.
Tập đoàn do.
Danh làm chủ tịch hội đồng thành viên và hai pháp nhân của công ty đối tác làm hồ sơ mua bán nguyên vật liệu khống, phương án trả nợ khống.
Lập các biên bản họp hội đồng quản trị khống, định giá nâng giá các lô đất lên nhiều lần làm tài sản đảm bảo.
Vay 5.000 tỷ đồng của Ngân hàng Xây dựng, gọi tắt là VNCB.
Phạm Công Danh cũng chỉ đạo cấp dưới tạo hồ sơ khống trong việc nâng cấp hệ thống core banking để rút hơn 63 tỷ đồng.
Với thủ đoạn tương tự, Danh chỉ đạo cấp dưới ký hợp đồng khống thuê mặt bằng với hai công ty của mình để chuyển hơn 600 tỷ đồng.
Số tiền này sau đó được chuyển lòng vòng qua các tài khoản cá nhân rồi rút ra trả nợ cho 6 công ty thuộc tập đoàn Thiên Thanh và tiền chăm sóc khách hàng.
Đây là cái ngân hàng mà thuộc loại là có những cái nợ xấu và chịu cái sự tầm soát rất là chặt chẽ của cái hệ thống của ngân hàng nhà nước.
như vậy thì tại sao cái hoạt động cái hành vi của cái nhóm tội phạm này lại có
Cái hoạt động, cái hành vi của cái nhóm tội phạm này lại có thể thực hiện cái hành vi lừa đảo của mình được, cái hành vi gọi là cố ý làm trái của mình được.
Chắc là chúng tôi nghĩ rằng đây là vấn đề về cơ chế.
Như vậy thì cái cơ chế kiểm soát và giám sát của chúng ta, đặc biệt là trong các hệ thống các tổ chức ngân hàng thì hiện nay rất là lỏng lẻo.
Kiểm soát cái bộ máy kiểm soát, mình đã đặt ra cái biển kiểm soát rồi, là kiểm soát nội bộ hay là tổ giám sát của ngân hàng trung ương tại đó.
Hay là ai đó được giao cho cái việc kiểm soát thì ai kiểm soát lại cái bộ phận kiểm soát đó?
Không ai kiểm tra hết, cho nên cuối cùng hậu quả rất là lớn.
Cho nên cuối cùng những cái bài học mà rút ra là tôi nghĩ là luật pháp thì là không có thiếu đâu, đầy đủ hết rồi.
Nhưng người hành pháp là như vậy đó.
Với các hành vi của mình, Phạm Công Danh cùng các đồng phạm bị khởi tố về tội.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Chắc hẳn là quý vị vẫn còn nhớ đại án Huỳnh Thị Huyền Như, thì tại vụ án này số tiền hơn 9.000 tỷ đồng.
Còn gấp đôi cả con số trong đại án trước là một con số quá lớn.
Vụ án tiếp tục cho thấy sự xuống cấp trầm trọng về đạo đức của một bộ phận những người hoạt động trong lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Câu chuyện về đạo đức ngân hàng được nhìn nhận ở góc độ những cấp dưới, đồng phạm của Phạm Công Danh trong vụ án này.
Có thể nói những cán bộ này đã tiếp tay cho hành vi vi phạm pháp luật của Phạm Công Danh.
Dù biết điều đó là sai trái. Những cái người mà làm cán bộ nhân viên trong ngân hàng, mình làm sao là khi mà mình chọn cái ngành đó để mình làm, mình phải biết là khi cảm thấy sai trái không đúng luật là không có tuân thủ, cho dù đó là sếp của mình, thà rằng chịu.
Mất việc chứ không để là sau này tù tội. Một điểm đáng chú ý, năm 1990, Phạm Công Danh đã bị Tòa án Nhân dân tối cao xử phạt 6 năm tù giam về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Dư luận đặt câu hỏi, đến khi ngân hàng Trust Bank lâm vào khủng hoảng cần tái cơ cấu lại.
Trong quá trình phê duyệt cho Phạm Công Danh, đơn vị có thẩm quyền có phải đã không cân nhắc đến vấn đề đạo đức của người đứng đầu?
Khi đồng ý cho Phạm Công Danh giữ chức Chủ tịch Hội đồng Quản trị ngân hàng này.
Nên bổ sung thêm cái tiêu chí đạo đức, làm sao mà khi thành lập một doanh nghiệp và được kiểm soát như thế nào để phát hiện ra là người đó không có đạo đức.
Hoặc là không có tinh thần trách nhiệm xã hội chẳng hạn, hay là bất chấp làm mọi cái thì cái đó là cái mà khi nó xảy ra cái hậu quả rất là nặng nề.
Rồi cả hàng ngàn tỷ mới phát hiện ra.
Đạo đức ngân hàng cũng được nhìn nhận ở việc cán bộ ngân hàng có làm hết chức trách trong lĩnh vực của mình.
Để xảy ra vụ án này, 4 cá nhân nguyên là thành viên tổ giám sát của Ngân hàng Nhà nước đã bị khởi tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bên cạnh đó, hành vi của các cá nhân có liên quan trong việc Ngân hàng Nhà nước chấp thuận để Phạm Công Danh đại diện nhóm cổ đông mới.
Tham gia tái cấu trúc Trust Bank, chấp nhận để Danh tham gia vào hội đồng quản trị ngân hàng này cũng được tiếp tục điều tra làm rõ những sai phạm.
Vụ đại án Phạm Công Danh và các đồng phạm sẽ được tiếp tục xét xử vào ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ tiếp tục theo sát và thông tin đến quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo. Mời quý vị chú ý theo dõi.
Chuyển sang một thông tin khác, theo số liệu được Tổng cục Thống kê công bố vào sáng ngày hôm qua, 24 tháng 7.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 7 tăng 0,13% so với tháng trước.
Trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ chính, có 5 nhóm tăng, trong đó nhóm giao thông tăng cao nhất là.
1,19%, hàng hóa và dịch vụ khác tăng 0,17%, nhà ở và vật liệu xây dựng tăng.
0,14%. Nguyên nhân làm tăng CPI tháng 7 chủ yếu ở mặt hàng xăng dầu do lần điều chỉnh tăng giá ngày 4 tháng 6.
Và vé tàu hỏa tăng 2,17% so với tháng trước.
Mặt khác, thời tiết nắng nóng lên, nhu cầu sử dụng điện, nước tăng làm cho giá nước sinh hoạt tăng.
0,14%, giá điện sinh hoạt tăng.
Bên cạnh những yếu tố gây tăng giá nêu trên, cũng có những yếu tố góp phần kiềm chế CPI tăng trong tháng 7.
Đặc biệt là nguồn cung dồi dào nên giá lương thực giảm và giá thực phẩm khá ổn định.
Cũng trong tháng 7, giá vàng trong nước biến động theo giá vàng thế giới, có lúc đã tăng ở mức gần 40 triệu đồng một lượng.
Chủ yếu là do yếu tố tâm lý.
Tuy nhiên, giá vàng trong nước đã nhanh chóng quay đầu giảm về mức trên 37 triệu đồng một lượng.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua trên cả nước ghi nhận sự gia tăng số ca mắc bệnh viêm não Nhật Bản.
Một căn bệnh nguy hiểm có thể dẫn đến tử vong hoặc là để lại di chứng nặng nề. Tại tỉnh Khánh Hòa từ đầu năm đến nay.
Cũng đã ghi nhận 3 ca mắc và đều ở trong huyện miền núi Khánh Sơn.
Trình độ nhận thức của bà con người đồng bào dân tộc thiểu số còn hạn chế cùng với tập quán sinh hoạt lạc hậu.
Là nguyên nhân xuất hiện những ca bệnh đầu tiên tại đây.
Không để dịch bệnh lây lan, ngành y tế của huyện Khánh Sơn đang tích cực triển khai nhiều biện pháp để chủ động phòng bệnh.
Mỗi khi nhắc đến căn bệnh viêm não Nhật Bản là gia đình ông Cao Tấn.
Người dân xã Thành Sơn, huyện Khánh Sơn lại cảm thấy lo lắng.
Bởi hơn một tháng trước.
Con gái của ông có kết quả xét nghiệm dương tính với virus viêm não Nhật Bản.
Trước đó không lâu, người con trai của ông cũng đã từng phải chống chọi với căn bệnh này.
Gia đình cho biết vì chủ quan chưa biết cách phòng chống nên mới để xảy ra tình trạng trên.
Rất may, sau khi được các bác sĩ điều trị tích cực.
Hiện sức khỏe hai con của ông đã hồi phục và không để lại di chứng nào.
Hai đứa con của tôi đều bị.
Bây giờ nhắc đến là sợ lắm.
Cũng không biết là phải đi tiêm phòng.
Bây giờ người ta bảo phải dọn dẹp nhà cửa, diệt muỗi, tôi cũng làm theo.
Em cảm thấy vui mừng vì em đã phát hiện sớm.
Nghe mọi người nói là bệnh này sẽ để lại di chứng nên em cảm thấy cũng lo lắng.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng huyện Khánh Sơn.
Những năm trước đây, huyện Khánh Sơn không phát hiện ca nhiễm viêm não Nhật Bản.
Nhưng từ tháng 5 năm 2016 đến nay.
Toàn huyện ghi nhận 3 ca nhiễm và đều tập trung ở xã Thành Sơn.
Ngay sau khi phát hiện các ổ dịch.
Trung tâm y tế huyện đã nhanh chóng thực hiện khoanh vùng, dập dịch, tổ chức tuyên truyền.
Vận động bà con phát quang bụi rậm, dọn dẹp nhà cửa.
Song cái khó lớn nhất hiện nay ở địa phương là đa số bà con đều chưa chủ động phòng bệnh.
Trong thời gian rất lâu rồi thì cái viêm não Nhật Bản không xuất hiện ở trên địa bàn huyện Anh Sơn.
Sau khi mà xác định là viêm não Nhật Bản.
Thì trung tâm y tế đã phối hợp ngay với.
Viện Pasteur Nha Trang, Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh.
Chúng ta tiến hành điều tra, giám sát và phát hiện bệnh nhân.
Phun tồn lưu và phun ULV, là phun diệt muỗi trưởng thành.
Và cùng đó là phối hợp với Ủy ban nhân xã huy động bà con.
Để diệt lăng quăng bọ gậy, tổ chức tập huấn cho viên chức.
Tham gia công tác đi chẩn đoán điều trị cũng như là phòng chống.
Theo các chuyên gia y tế, tiêm chủng là biện pháp quan trọng nhất.
Để phòng bệnh.
Viêm não Nhật Bản.
Bởi vậy sau khi tiến hành khoanh vùng dập dịch.
Trung tâm Y tế huyện Khánh Sơn cũng đã tổ chức.
Nhiều đợt tiêm phòng bệnh viêm não Nhật Bản.
Ngoài ra, việc nâng cao ý thức của người dân địa phương.
Là hết sức cần thiết, nhất là khi mùa mưa sắp đến.
Thời điểm rất dễ bùng phát dịch.
Thưa quý vị, trong một thời gian dài.
Ngư dân Việt Nam chủ yếu đánh bắt cá ven bờ.
Và họ cũng chưa coi trọng việc đánh bắt xa bờ.
Thế nhưng vào những năm gần đây, tình hình đã đổi khác.
Và theo báo cáo gần đây nhất được công bố.
Của Tổ chức Nông lương Thế giới FAO.
Việt Nam đứng vị trí thứ 9 trên toàn thế giới.
Về sản lượng cá đánh bắt được.
Và việc phát triển đánh bắt hải sản xa bờ.
Còn mang ý nghĩa quan trọng cả về mặt chính trị.
Đó là việc tái khẳng định chủ quyền quốc gia của Việt Nam.
Trên vùng đặc quyền kinh tế.
Thuyền trưởng Võ Văn Liệu, chủ tàu.
Và là thuyền trưởng của tàu cá QNG.
Bị Trung Quốc làm chìm tại vùng biển Hoàng Sa.
Còn được biết đến như.
Người hùng vùng biển Hoàng Sa.
Hơn 30 năm theo nghề biển.
Ông luôn có mặt tại vùng biển Hoàng Sa.
Mặc dù gần chục lần bị Trung Quốc tấn công.
Nhưng cựu chiến binh Võ Văn Liệu.
Vẫn kiên cường ra Hoàng Sa giữ biển. Trong khi mình sản xuất cái ngư trường tức là Hoàng Sa để bảo vệ chủ quyền thì khi bị Trung Quốc tấn công.
Cũng không ngờ gì và vẫn đến cùng được, bởi vì nhờ đồng đội tất nhiên là bên cạnh hỗ trợ và tiếp ứng giúp.
Những cái về mặt tinh thần và mặt của ấy mình, cho nên có cái tàu thì nó nằm trong cái tổ mà sản xuất trên biển bảo vệ chủ quyền ấy.
Cố gắng đến cùng.
Chứ là cũng không sợ nhau kia mà riêng rẽ.
Một cá nhân.
Thật sự nó được đoàn kết tốt.
Đẩy mạnh việc đánh bắt hải sản xa bờ.
Không chỉ là hoạt động góp phần phát triển kinh tế.
mà còn nhằm mục đích xây dựng.
Thế trận quốc phòng toàn dân trên biển.
Sự có mặt thường xuyên.
Đông đảo của các đội tàu.
Của ngư dân trên các vùng biển xa.
Không chỉ nhằm khai thác tốt tiềm năng.
Lợi thế nguồn tài nguyên biển mà còn góp phần quan trọng vào việc khẳng định chủ quyền.
Và bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh quốc gia trên biển.
Sự phát triển lớn mạnh của các đội tàu thuyền đánh bắt hải sản xa bờ.
Sẽ là điều kiện thuận lợi để chúng ta nghiên cứu xây dựng lực lượng dân quân biển.
Cả về tổ chức, số lượng và chất lượng.
Chúng tôi tổ chức thành các cái tổ đội đánh bắt xa bờ.
Các nghiệp đoàn nghề cá và các hợp tác xã đánh bắt xa bờ.
Để trên cơ sở đó là ngư dân có thể tương trợ giúp đỡ nhau trong quá trình đánh bắt trên biển.
Đồng thời là coi như là cũng có thể là giúp đỡ nhau trong quá trình mà gặp các cái thiên tai.
Khi lực lượng ngư dân trên các đội tàu đánh bắt hải sản xa bờ có nhận thức chính trị tốt.
Được tổ chức quản lý một cách chặt chẽ, được đào tạo, huấn luyện đầy đủ theo quy định.
Họ sẽ kết hợp có hiệu quả giữa kinh tế với quốc phòng an ninh.
Vừa tiến hành các hoạt động.
Sản xuất trên biển, vừa làm nhiệm vụ cảnh giới, phát hiện.
Xua đuổi và ngăn chặn sự xâm nhập trái phép của tàu thuyền nước ngoài.
Vào khai thác hải sản trên các vùng biển của ta.
Khi có tình huống phức tạp xảy ra, đây sẽ là một lực lượng đông đảo hỗ trợ.
Phối hợp cùng với lực lượng chuyên trách chiến đấu bảo vệ vững chắc chủ quyền.
Và an ninh quốc gia trên biển.
Lâu nay ngư dân chúng ta thường đánh bắt, nhất là đánh bắt ở vùng biển Hoàng Sa, Trường Sa.
Thì chúng ta đi đơn lẻ, chúng ta đi một mình, nhưng bây giờ thì khi mà đã vào tổ đội rồi.
Chúng tôi đi theo tổ đội thì khi mà có lực lượng tàu thuyền ở nước ngoài.
Tốt công việc được giao, đặc biệt sự chuyển biến từ thượng tầng.
Sẽ có tác động sâu sắc đến các địa phương.
Đại biểu Trần Hoàng Ngân, đoàn Thành phố Hồ Chí Minh cũng cho rằng.
Chính phủ trong nhiệm kỳ mới sẽ có rất nhiều thách thức.
Như là mức nợ công sát trần, áp lực về cải thiện môi trường, biến đổi khí hậu.
Tuy nhiên, đại biểu Trần Hoàng Ngân cũng khẳng định chúng ta có một.
Chính phủ mới mạnh mẽ trong cải cách hành chính, chủ động tái cơ cấu nền kinh tế.
Thị trường cũng đánh giá xu hướng hoạt động của chính phủ khoa mới là tốt.
Giúp nhân dân thấy được hình ảnh của một chính phủ hành động rất quyết liệt.
Và đã nhìn thẳng vào những khó khăn thách thức của mình.
Đối diện với những điều đó để tìm cách giải quyết.
Trong dự thảo nghị định về thực hiện các quyền và trách nhiệm.
Của cơ quan đại diện chủ sở hữu nhà nước.
Được Bộ Kế hoạch và Đầu tư công bố vừa qua.
Một nội dung quan trọng nhận được sự quan tâm của dư luận.
Chính là đề xuất thành lập Ủy ban Quản lý, Giám sát vốn và Tài sản Nhà nước.
Tại doanh nghiệp và sẽ có 30 tập đoàn, tổng công ty thuộc nhiều lĩnh vực.
Như là xăng dầu, điện, dầu khí, viễn thông.
Đang thuộc sở hữu của các bộ ngành sẽ được ủy ban này quản lý.
Phản ánh về vấn đề này, báo Công an Nhân dân có bài.
Băn khoăn khi thành lập siêu ủy ban quản lý vốn doanh nghiệp nhà nước.
Bài báo cho biết, việc thành lập ủy ban là thực hiện theo đúng nghị quyết.
Của Đại hội 12 của Đảng, tách chức năng quản lý nhà nước.
Ra khỏi chức năng quản lý của cơ quan chủ sở hữu.
Tuy nhiên, dự thảo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư còn một số bất cập cần được làm rõ.
Thứ nhất, dự thảo đưa ra mô hình như vậy sẽ không có gì khác so với hiện nay.
Và mục tiêu tách chức năng quản lý nhà nước ra khỏi chức năng quản lý.
Của cơ quan chủ sở hữu sẽ khó được thực thi.
Thứ hai, mô hình của ủy ban này vẫn chưa giải quyết triệt đề.
Được việc quản lý hiệu quả đồng vốn của nhà nước tại doanh nghiệp nhà nước. Hơn nữa, nếu theo mô hình này, ủy ban sẽ thay mặt cho nhiều bộ ngành.
Vừa làm công tác quản lý, vừa điều hành sản xuất kinh doanh và sẽ rất khó thực hiện hiệu quả việc này.
Khi số doanh nghiệp quản lý là hơn 30 tập đoàn, tổng công ty thuộc các ngành nghề khác nhau.
Chi tiết mời quý vị và các bạn tìm đọc trên báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Theo thông tin ban đầu, ông Nguyễn Đình Quy điều khiển xe gắn máy.
Chở theo cụ bà Lê Thị The chạy từ hướng Hậu Giang về Cần Thơ đến đoạn ấp.
Cầu ấp Mỹ thì chiếc xe lao vào lan can khiến ông Nguyễn Đình Quy tử vong tại chỗ.
Riêng bà The bị thương khá nặng được đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường để điều tra làm rõ.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa gửi tờ trình đến Ủy ban nhân dân Tp Hcm.
Đề nghị phê duyệt các điểm đón trả khách phục vụ vận tải hành khách tuyến cố định.
Hướng đi các tỉnh miền Đông trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Việc làm này nhằm giúp giải quyết vấn nạn xe dù bến cóc hoạt động trong khu vực trung tâm.
Cụ thể sẽ có 9 điểm đón trả khách được phân bố dọc xa lộ Hà Nội, quốc lộ 1A và quốc lộ 13.
Trong đó khu vực xa lộ Hà Nội có 6 điểm, bao gồm 3 điểm đón trả khách tại khu vực gần cầu Đen quận 2.
Khu vực trước cổng siêu thị Co.opmart quận 9 và trước nghĩa trang liệt sĩ thành phố.
Theo hướng từ trung tâm tp hcm đi Thủ Đức.
Và ba điểm trả khách sẽ là hướng đối diện của các điểm này theo hướng ngược lại.
Các điểm còn lại gồm khu vực trước cổng dầu thực vật Thủ Đức.
Khu vực trước cổng khu công nghiệp Linh Trung và khu vực đất trống tại địa chỉ số 882 quốc lộ 13.
Hầu hết các điểm đón trả khách này đều được thực hiện bằng phương pháp khoét vịnh.
Duy chỉ có điểm đón trả khách tại địa chỉ số 882 quốc lộ 13 sẽ được đầu tư xây dựng.
Để các xe khách có thể thuận tiện đón trả khách.
Từ nhiều nguồn vốn được hỗ trợ hệ thống đường giao thông nông thôn trên địa bàn của tỉnh Bình Phước.
Không ngừng được mở rộng, tạo nhiều thuận lợi cho người dân trong sinh hoạt và phát triển kinh tế.
Tuy nhiên, bên cạnh đó cũng còn không ít những tuyến đường vẫn đang ở trong tình trạng xuống cấp nghiêm trọng.
Mà người dân phải đối mặt thường xuyên mỗi khi mùa mưa đến.
Ghi nhận của phóng viên tại hai tuyến đường liên xã liên huyện huyết mạch của xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng của tỉnh Bình Phước.
Đây là con đường nối liền trung tâm xã Nghĩa Trung với thôn 1, nơi sinh sống của gần 500 hộ dân.
Dù là trục đường chính duy nhất của thôn, nhưng đã nhiều năm rồi, nó vẫn luôn ở.
Trong tình trạng xuống cấp nghiêm trọng và trở thành nỗi ám ảnh với người dân nơi đây.
Mùa nắng ngoài bụi bặm thì vẫn còn lưu thông được, nhưng chỉ sau một vài cơn mưa đầu mùa.
Sình lầy, ổ gà nhanh chóng xuất hiện, gây rất nhiều khó khăn cho người dân trong việc đi lại, giao thương hàng hóa.
Trước tình trạng xuống cấp nghiêm trọng của con đường.
Hầu như năm nào chính quyền và người dân trong thôn.
Cũng tìm nhiều biện pháp khắc phục.
Nhưng các biện pháp cũng chỉ mang tính tạm thời và rồi đường lại bắt đầu xuống cấp như cũ.
Thường thì vào mùa mưa thì bà con ở nông thôn ban ấp rồi là vận động bà con ra để mà là chữa cháy những cái khúc mà khó đi.
Đào lấp san bằng tạm thời thôi.
Nhưng mà làm bữa trước thì nhiều khi là những cây mưa lớn là xe cộ ra vô thì nó lại trở lại là như cũ.
Còn đây là con đường DT 7.
53B, giáp giới giữa xã Nghĩa Trung, Bù Đăng và xã Đồng Tâm của huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Và là con đường nối liền quốc lộ 14 đi xuyên qua xã Thống Nhất, huyện Bù Đăng với huyện Cát Tiên của tỉnh Lâm Đồng.
Lượng xe lưu thông vận chuyển xuyên suốt khiến tình trạng xuống cấp ngày càng trở nên nghiêm trọng.
Tuy nhiên đến nay, tuyến đường này vẫn chưa nhận được sự đầu tư sửa chữa, nâng cấp phù hợp với nhu cầu của người dân.
Không phải là đoạn này trong kia.
Cũng có một cái dưỡng sinh đi là xe hơi đám cưới đám hỏi rồi là phải người dân hết, đâu có đi được đâu.
Bây giờ mới đây thì các con còn vô đường khúc ra đây chứ ít bữa nó đi vô không được đâu.
Độ thì hiện nay thì với địa phương thì cũng đang tiến hành thực hiện cái nông thôn mới.
Nhưng qua họp dân rồi thì cũng qua nhiều ý kiến và thậm chí ở xác định ở địa phương cũng xác định rõ.
Con đường này thì nhiều xe tải, xe đồ đi.
Mà nếu mà làm bê tông xi măng thì con đường thì khi làm rồi thì không đưa vô sử dụng lâu dài.
Thì nó cũng hạn chế.
Vì vậy cho nên là địa phương cũng mong muốn làm sao các cấp trên là xem xét cái hỗ trợ cho địa phương.
Xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Chỉ còn hai tuyến đường quan trọng trên là xuống cấp nghiêm trọng, cần được duy tu sửa chữa.
Nếu các tuyến đường sớm được khắc phục thì không chỉ giúp ổn định đời sống của người dân.
Mà còn tạo điều kiện để xã sớm hoàn thành tiêu chí giao thông trong quá trình xây dựng nông thôn mới.
Làm thay đổi diện mạo nông thôn trên địa bàn.
Công an tỉnh Phú Thọ vừa phối hợp với Bưu điện tỉnh tổ chức lễ ký kết thỏa thuận hợp tác.
Về thu nộp hộ tiền xử phạt và chuyển trả giấy tờ tạm giữ trong lĩnh vực giao thông.
Tới công dân theo yêu cầu.
Trung bình mỗi năm, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Phú Thọ phát hiện trên 90.000 trường hợp vi phạm.
Song có khoảng gần 6.000 trường hợp người vi phạm không đến cơ quan công an để giải quyết.
Việc triển khai thỏa thuận hợp tác sẽ khắc phục tình trạng thất thoát giấy tờ.
Tồn đọng số vụ xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực đường bộ.
Phục vụ hiệu quả việc thu ngân sách nhà nước, đồng thời giảm thời gian đi lại và chờ đợi cho người dân.
Và tại Thanh Hóa, Công an Thanh Hóa và Bưu điện tỉnh Thanh Hóa cũng vừa tổ chức lễ ký kết.
Thỏa thuận hợp tác về thu nộp hộ tiền xử phạt và chuyển trả giấy tờ tạm giữ.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ tới tay công dân theo yêu cầu.
Thỏa thuận ký kết hợp tác được thực hiện trên nguyên tắc tự nguyện, bình đẳng.
Và theo chủ trương của Chính phủ, quy định của pháp luật hiện hành.
Hai bên hợp tác nhằm góp phần thực hiện cải cách thủ tục hành chính công.
Về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ để giảm tải công việc.
Nâng cao hiệu quả hoạt động quản lý, phục vụ của lực lượng công an.
nhất là mang lại sự thuận tiện lợi ích cho công dân
Ích cho công dân. 646 là tổng.
Số cầu đường bộ, đường sắt bắc qua trên các tuyến đường.